Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội cho biết, tháng 10, Sở Giao dịch Hà Nội đã tổ chức 15 đợt đấu thầu trái phiếu.
Do kho bạc nhà nước phát hành và huy động hơn 31.600 tỷ đồng.
Tỷ lệ trúng thầu thành công tháng 10 đạt 74,4%, khối lượng đặt thầu gấp 1,6 lần khối lượng gọi thầu.
Trên thị trường trái phiếu chính phủ thứ cấp tháng 10, giá trị giao dịch bình quân phiên tăng 15,6% so với tháng trước.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội cho biết tổng giá trị niêm yết trái phiếu chính phủ.
Tính đến ngày 30 tháng 10 đạt hơn 1,3 triệu tỷ đồng.